Nhà Trắng vừa thông báo lịch trình công tác của Tổng thống Mỹ Joe Biden tại khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Theo đó, ông Biden sẽ tham dự hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế công nghiệp phát triển.
Hàng đầu thế giới G7 tại Nhật Bản từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 5 tới đây.
Và sẽ tham dự hội nghị thượng đỉnh nhóm Bộ Tứ gồm Nhật Bản, Mỹ, Australia và Ấn Độ.
Tại Sydney, Australia vào ngày 24 tháng 5 cùng với những người đồng cấp các nước trong nhóm.
Theo thông báo, chương trình nghị sự hội nghị thượng đỉnh G7 lần này sẽ bao gồm các vấn đề.
Xung đột ở Ukraine, khủng hoảng khí hậu, lương thực toàn cầu và đảm bảo tăng trưởng kinh tế.
Bền vững, toàn diện. Hội nghị được tổ chức tại thành phố Hiroshima, nơi xảy ra vụ tấn công.
Hạt nhân đầu tiên trên thế giới. Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio bày tỏ hy vọng.
Vấn đề giải trừ hạt nhân sẽ là nội dung nền tảng của các cuộc thảo luận.
Trước đó, thì cảnh sát Nhật Bản đã được tăng cường tại thành phố Hiroshima để đảm bảo an toàn.
Tuyệt đối cho hội nghị G7. Chính quyền tỉnh Hiroshima cũng đã thông qua lệnh cấm máy bay.
Không người lái xuất hiện gần địa điểm diễn ra hội nghị thượng đỉnh.